Do ảnh hưởng của hội tụ gió nên trong hôm nay.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
sau đó sát đến ngày mười bảy
Khi hội tụ gió di chuyển dần sang phía đông.
Thì mưa rông tại đây sẽ giảm dần.
Tuy nhiên, thời tiết tạnh giáo không kéo dài lâu.
Bởi sang đến ngày 18.
Thì không khí lạnh sẽ được tăng cường yếu.
Mưa rông sẽ tăng trở lại.
Cùng với nền nhiệt độ sẽ duy trì ở mức là.
Trời chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay cũng như là ngày mai.
Sẽ có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông thì cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Sau đó do ít chịu tác động của không khí lạnh.
Nên mưa tại khu vực này sẽ giảm dần.
Trời chuyển khô ráo hơn.
Còn về nhiệt độ thì nhiệt độ cao nhất tại đây.
giao động xung quanh ngưỡng là 25 hai mươi tám độ.
Có nơi còn cao hơn.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thì mưa chỉ còn xảy ra.
Tại phần Bắc Trung Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai.
Từ ngày mai thì do quá trình hội tụ suy yếu dần.
Nên mưa tại khu vực này.
Sẽ giảm vào quãng chiều tối.
Sau đó thì từ khoảng ngày 18.
Cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nên khu vực này sẽ có mưa rải rác.
Từ ngày 19, không khí lạnh suy yếu nhanh.
Nên mưa tại đây cũng sẽ giảm về diện và lượng.
Nhiệt độ tại đây.
Chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động ở mức là 21 hai mươi tám độ.
Có nơi còn cao hơn.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng.
Đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới nói chung là biến đổi không nhiều.
Mưa chủ yếu xảy ra ở diện vài nơi.
Trưa chiều trời nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Có thể đạt ở mức là 28 ba mươi một độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 31 độ.
Vùng cao Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới.
Mưa rào trái mùa vẫn có thể xảy ra.
Cục bộ vào lúc chiều tối.
Riêng ngày 18 thì mưa có khả năng tăng hơn về diện.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng.
Với nhiệt độ tại đây duy trì ở ngưỡng là.
Cảm giác hơi oi nóng.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây vẫn duy trì mưa rông vào lúc chiều tối.
Riêng tối mai thì mưa có thể tăng hơn về diện.
Trong mưa rông tiềm ẩn hiện tượng.
Tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn ban ngày thì khu vực này sẽ có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ.
Một vài nơi còn có thể vượt ngưỡng là 35 độ.
Sẽ có nắng nóng cục bộ.